Liên quan đến ma túy, bất ngờ ập vào một quán karaoke ở địa bàn xã Xuân Trường.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện 6 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Sáu đối tượng gồm Nguyễn Bá Thạnh, Nguyễn Tiến Trung, Huỳnh Trung Tín, Nguyễn Tiến Hùng, Phạm Thị Cúc và Võ Thị Mỹ Hằng.
Cả sáu đối tượng đều trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Qua test nhanh, 6 trên 6 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.